Trong năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn tất việc tháo dỡ, di rời để đầu tư xây dựng mới 15 chung cư cũ nguy hiểm cấp D.
Đây là nội dung vừa được Sở Xây dựng trình Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm này, thành phố đã phá dỡ 3 trên 15 chung cư hư hỏng nặng, có nguy cơ đổ sập.
Công tác di dời đã chậm hơn so với kế hoạch đề ra.
Do đó, Sở Xây dựng đưa ra phương án đẩy nhanh việc phá dỡ chung cư cũ cấp độ nguy hiểm.
Phấn đấu hoàn tất trong năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể các chung cư 128 Hai Bà Trưng, 23 Lý Tự Trọng, 155 157 Bùi Viện, quận 1 hoàn tất phá dỡ trong quý 2 và quý 3 năm 2020.
Chung cư Vĩnh Hội, chung cư Trúc Giang, chung cư 6 Bít Nguyễn Tất Thành, quận 4 hoàn tất phá dỡ trong quý 3 và quý 4.
Bên cạnh đó, phải khẩn trương đẩy nhanh công tác lựa chọn chủ đầu tư các dự án cải tạo chung cư cũ.